Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết đêm nay và ngày mai, mùng 7 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc ban ngày nắng ấm, chiều tối nay đón không khí lạnh mạnh. Đề phòng các bệnh về hô hấp trước thời tiết diễn biến bất thường. Mưa lớn và tuyết lở hoành hành tại
Thưa quý vị, hôm nay miền Bắc duy trì nền nhiệt cao, nắng ấm về trưa và chiều.
Sau đó lại ghi nhận mức giảm nhiệt nhanh vào buổi tối.
Trong khi đó, khu vực miền Đông Nam Bộ hôm nay tiếp tục xảy ra nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ C.
Sáng ngày 6 tháng 3, tại miền Bắc, thời tiết tiếp diễn tình trạng mưa phùn và sương mù vào sáng sớm.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 20 độ.
Sương mù dày kèm theo bụi bẩn khiến cho tầm nhìn xa có thể giảm xuống dưới 1 km.
Hà Nội tiếp tục ô nhiễm không khí ở mức báo động.
Trưa và chiều, trời hứng nắng khiến nhiệt độ tăng nhanh lên ngưỡng 24 hai mươi bảy độ.
Từ chiều tối và đêm ngày 6 tháng 3, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
trời chuyển rét kèm theo mưa nhỏ dài rác nên nhiệt giảm.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến từ 15 đến 18 độ.
Khu vực vùng núi từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ.
Bắc Trung Bộ phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Đợt rét này có thể kéo dài nhiều ngày tới.
Ngày bảy tháng 3, nhiệt độ tăng lên trên 20 độ nên chỉ gây cảm giác lạnh giá, không quá rét buốt.
Trên biển từ chiều tối ngày 6 tháng 3, ở vịnh Bắc Bộ, gió đông bắc mạnh dần lên cấp 5.
có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 1,5.
Từ đêm ngày 6 tháng 3, khu vực Bắc Biển Đông, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét.
Trong khi đó, dự báo khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Ngày mai nắng nóng dịu dần.
Khu vực miền Đông Nam Bộ và Long An, An Giang, Đồng Tháp, Vĩnh Long hôm nay tiếp tục xảy ra nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho 5 thành phố chính trong đêm nay và ngày mai, mùng 7 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội có mây, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Sáng có nắng, từ chiều nhiều mây có.
Mưa vài nơi, gió nhẹ.
Từ chiều gió đông bắc cấp 2, cấp 3, tối và đêm trời chuyển rét, nhiệt độ từ 17 đến 26 độ.
Thành phố Vinh, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 37 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh, nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Quý vị thân mến, trong tháng 3 này.
Thời tiết nóng lạnh bất thường rất dễ gây nên các bệnh lý về đường hô hấp.
Chính vì vậy, người dân cần lưu ý bảo vệ sức khỏe trước diễn biến bất thường của thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đánh giá.
Trong tháng 3 năm 2024, không khí lạnh tiếp tục tác động đến thời tiết nước ta.
Tập trung nhiều hơn trong thời kỳ nửa đầu tháng.
Ít khả năng xuất hiện các đợt rét đậm, rét hại như vừa qua.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn có khả năng xảy ra nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Thời kỳ cuối tháng, vùng áp thấp phía Tây sẽ có xu hướng mở rộng.
Có thể gây nắng nóng cho một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Và khu vực vùng núi phía Tây của khu vực Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế.
Đặc biệt trong các ngày sương mù dày về đêm và sáng.
Còn khiến không khí không khuếch tán đi được, làm gia tăng tình trạng ô nhiễm không khí.
Lưu ý bảo vệ sức khỏe khi trời sương mù.
Hạt bụi mịn không thể quan sát bằng mắt thường.
Vì kích thước của nó chỉ bằng 1 phần 30 sợi tóc của chúng ta.
Vì thế, để tránh hít phải bụi mịn.
Quý vị nên đeo khẩu trang chống bụi mịn trước khi ra khỏi nhà.
Hạn chế chạy bộ, đạp xe hay vui chơi gần những nơi có nhiều phương tiện đi lại hay công trình xây dựng.
Ngoài ra, nửa đầu tháng 3 cũng là giai đoạn.
Có thể xảy ra các đợt nồm ẩm do trời ấm lên mà trong nhà vẫn còn lạnh.
Hơi nước ngưng tụ gây ra tình trạng ẩm ướt.
Tường nhà, nền nhà đổ mồ hôi, dễ gây nấm mốc.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, mới đây Italy tiếp tục phải đối mặt với thời tiết khắc nghiệt.
Bao gồm mưa lớn, gió mạnh và tuyết lở.
Với cơn bão Fedra đang hoành hành tại miền Bắc nước này.
Cơ quan bảo vệ dân sự Italy cho biết.
Hai vùng miền Bắc là Emilia Romagna và Piedmont.
thuộc diện cảnh báo màu cam về rủi ro địa chất thủy văn do thời tiết xấu.
Cao thứ hai trong hệ thống thang đo ba cấp của nước này.
Trong khi đó, 13 vùng khác trong tình trạng cảnh báo thấp hơn màu vàng.
Tại Tây Bắc Italy, hơn 6.000 người sống ở thượng lưu.
Thung lũng Gressoney đã bị cô lập từ ngày 3 tháng 3 do tuyết lở.
Chính quyền địa phương cho biết.
Thời tiết khắc nghiệt không ảnh hưởng đến nguồn điện và thực phẩm.
Nhưng hầu hết các trường học đều đóng cửa trong ngày bốn tháng 3.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh và giáo viên.
Các trận lở đất do mưa gây ra vào cuối tuần.
Tấn công khu vực ven biển hai vùng Liguria và Tuscany.
Trong khi tuyết và nước sông dâng cao đã cắt đứt một số con đường.
Xung quanh thành phố Turin, thủ phủ vùng Piedmont.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung.
Trên ba miền trong đêm nay và ngày mai, mùng 7 tháng 3.
Bắc Bộ có mây, sáng sớm có nơi có sương mù, ngày nắng.
Chiều và đêm nhiều mây, có mưa vài nơi, chiều tối trời rét.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, riêng phía Bắc có nắng nóng.
Đêm không mưa, gió nhẹ.
Nam Bộ, có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
phía tây bắc phía bắc phía tây bắc
Bộ, có mây, sáng sớm có sương mù vài nơi, ngày nắng.
Riêng khu Tây Bắc có nơi nắng nóng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, có nơi dưới 16 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, có mây, sáng sớm có nơi có sương mù, ngày nắng.
Chiều và đêm nhiều mây, có mưa vài nơi.
Riêng khu Đông Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi.
Từ chiều tối, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Riêng khu Đông Bắc, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3.
Chiều tối và đêm trời chuyển rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, vùng núi từ 13 đến 16 độ, có nơi dưới 12 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, vùng núi từ 21 đến 23 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mây, sáng sớm có sương mù vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Có nắng nóng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Riêng phía Bắc, tối và đêm gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc từ đêm trời chuyển rét.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 18 đến 20 độ, phía Nam từ 22 đến 24 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 28 đến 31 độ, phía Nam từ 34 đến 37 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, riêng phía Bắc có nắng nóng, đêm không mưa, gió nhẹ.
nhiệt độ cao nhất phía bắc từ hai mươi tám ba mươi một độ phía nam từ ba mươi bốn ba mươi bảy độ
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 35 đến.
Ba mươi bảy độ, phía Nam từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió nhẹ.
nhiệt độ cao nhất phía bắc từ ba mươi một ba mươi bốn độ phía nam từ ba mươi một ba mươi bốn độ
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 34 đến 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nam đến tây nam cấp 4.
Từ đêm, gió chuyển hướng đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ năm.
Đến 1,5 m. Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.

Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai mùng 7 tháng 3.
Xin kính mời quý vị và các bạn chú ý đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại.